Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như những diễn biến dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Phó Giám đốc Trung tâm Điều trị Bệnh nhân COVID-19 thuộc Bệnh viện Quân y 175 cho biết.
Về một bệnh nhân nằm viện điều trị bằng các kỹ thuật cao và với mức viện phí là 2,3 tỷ đồng tại trung tâm.
Tuy nhiên, bệnh nhân COVID-19 đã được miễn phí hoàn toàn các chi phí điều trị.
Từ ngày 25 tháng 10, Cổng thông tin COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cung cấp thông tin chính thức cấp độ dịch.
Ủy ban nhân dân các cấp thuộc thành phố có nhiệm vụ thường xuyên rà soát.
Và cập nhật lên cổng thông tin covid mười chín.
Khi có biến động, thay đổi về cấp độ dịch trên địa bàn.
Thông qua hệ thống quản lý và hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã đối chiếu và phát hiện 30 trường hợp.
Để nhận hỗ trợ đến 2 lần trong gói hỗ trợ đợt 3.
Bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho hay.
Theo chủ trương của Bộ Y tế về tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
đà nẵng thống dịch covid mười chín
Theo hướng tiêm trước cho nhóm từ 15 đến 18 tuổi.
Ông Vũ Việt Văn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa ký quyết định.
Giao công an tỉnh này chủ trì, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Tham mưu chỉ đạo dừng hoạt động tất cả các chốt kiểm soát trước đây trên các tuyến đường.
Theo đúng nghị quyết 128 của Chính phủ.
Trong số 21 ca COVID-19 mới được ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Có 9 ca là học sinh lớp 12 của trường Trung học phổ thông số 2 Phủ.
Thuộc xã Cát Minh, huyện Phù Cát.
Ủy ban nhân dân huyện Minh Hóa, Quảng Bình cho biết.
Tại thị trấn Quy Đạt đã ghi nhận 13 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nhiều người dân Quảng Trị từ các tỉnh phía Nam trở về Quảng Trị.
Dù đã được tiêm vaccine vẫn bị buộc cách ly tập trung.
Quy định này của Quảng Trị là không đúng với nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Phó Giám đốc Trung tâm Điều trị Bệnh nhân COVID-19 thuộc Bệnh viện Quân y 175 cho biết.
Về một bệnh nhân nằm viện điều trị bằng các kỹ thuật cao và mức viện phí 2,3 tỷ đồng tại trung tâm.
Tuy nhiên, bệnh nhân COVID-19 được miễn hoàn toàn các chi phí điều trị.
nên bệnh nhân được nhà nước chi trả.
Cụ thể trường hợp của chị T sinh năm 1988, ngụ tại quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa được Bệnh viện Quân y 100.
một trăm bảy mươi năm cho xuất hiện vào ngày hai mươi tháng mười
Sau khi mắc COVID-19, chị T đã trải qua 3 tháng nằm viện điều trị.
Trong đó hơn 2 tháng phải chạy ECMO.
Phía bệnh viện cho biết chị T nhập viện vào ngày 26 tháng 7 trong tình trạng diễn biến nặng.
Do nhiễm COVID-19 khi đang mang thai ở tuần thứ 37.
Bệnh nhân đã được mổ bắt con tại Bệnh viện Dã Chiến Củ Chi.
Tuy nhiên, sau cuộc mổ 10 ngày, chị rơi vào tình trạng suy hô hấp nặng.
Rơi vào nguy kịch phải chuyển tuyến điều trị.
Với nỗ lực của các bác sĩ giúp bệnh nhân đã từng bước phục hồi.
Vượt qua các nguy kịch sau gần 3 tháng nằm viện điều trị.
Người mẹ may mắn đã chiến thắng Covid-19 trở về bên cạnh con thơ.
Chung vui cùng gia đình người bệnh, Đại tá Trương Đình Cẩm.
Phó Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 đã trực tiếp giao giấy ra viện và chúc mừng bệnh nhân.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố đề nghị từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện và phường xã thị trấn.
Thực hiện rà soát, đánh giá và cung cấp thông tin cấp độ dịch trên địa bàn.
theo hướng dẫn tại công văn bảy nghìn sáu trăm hai mươi chín
Cấp độ dịch sẽ được đưa lên cổng thông tin covid mười chín thành phố.
Theo quy mô quận, huyện, thành phố Thủ Đức, phường, xã, thị trấn và tổ dân phố, tổ nhân dân.
Về phần mềm hỗ trợ quản lý và cung cấp thông tin cấp độ dịch lên cổng thông tin covid 19 thành phố.
Sở Thông tin và Truyền thông đã triển khai và cấp tài khoản sử dụng phần mềm cho đơn vị.
Để phục vụ đánh giá cấp độ dịch theo quy mô quận, huyện, thành phố Thủ Đức, phường, xã, thị trấn, tổ dân phố, tổ nhân dân.
Từ ngày 25 tháng 10, Cổng thông tin COVID-19 thành phố sẽ cung cấp thông tin chính thức.
Cấp độ dịch cho lãnh đạo và người dân thành phố.
Ủy ban nhân dân các cấp thuộc thành phố có nhiệm vụ thường xuyên rà soát và cập nhật.
Lên cổng thông tin COVID-19 khi có biến động, thay đổi về cấp độ dịch trên địa bàn.
Hiện nay, trong 22 quận, huyện tại thành phố Hồ Chí Minh có 6 địa phương thuộc vùng xanh cấp độ 1.
Một địa phương thuộc vùng vàng cấp độ 2, 5 địa phương thuộc vùng cam cấp độ 3.
Và không có địa phương nào thuộc vùng đỏ cấp độ 4.
Cụ thể, vùng xanh gồm thành phố Thủ Đức, quận 8, Tân Bình, Gò Vấp và huyện Củ Chi, Cần Giờ.
Vùng vàng gồm quận 1, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, Phú Nhuận và huyện Bình Chánh, Hóc Môn.
Vùng cam gồm quận 12, Bình Tân, Bình Thạnh, Tân Phú và huyện Nhà Bè.

Thông qua hệ thống quản lý và hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn, tp Hcm đã đối chiếu và phát hiện 30 trường hợp khai thông tin không trung thực.
để nhận hỗ trợ đến 2 lần trong gói hỗ trợ đợt 3.
Tính đến ngày 20 tháng 10, huyện Hóc Môn đã chi gần 400 trường hợp khó khăn.
Trong quá trình rà soát, đối chiếu trên hệ thống quản lý và hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Huyện đã phát hiện 30 trường hợp người dân kê khai không trung thực để nhận hai lần hỗ trợ.
Trong đó 20 trường hợp phát hiện tại xã Bà Điểm, còn lại rải rác ở các xã Xuân Thới Đông, Xuân Thới Sơn, Xuân Thới Thượng, Tân Xuân, Đông Thạnh.
Đa số các trường hợp khai không trung thực như gian dối khai hai nơi để nhận hỗ trợ hai lần, lợi dụng trẻ em kê khai nhiều lần.
Cán bộ công chức, chiến sĩ, giáo viên đang hưởng lương vẫn kê khai hoặc cố tình ghi sai số chứng minh nhân dân để phần mềm không phát hiện.
Sau khi phát hiện vụ việc, lãnh đạo huyện Hóc Môn yêu cầu lãnh đạo 12 xã, thị trấn tiến hành rà soát, xử lý các trường hợp kê khai không trung thực, nhận hỗ trợ hai lần.
Với những trường hợp vi phạm, ngoài thu tiền nộp vào ngân sách sẽ bị xử lý theo quy định pháp luật.
Các địa phương cũng đã thông báo đến người dân và kêu gọi người dân tự giác nộp lại tiền nếu đã nhận hai lần.
Trường hợp chưa nhận tiền thì làm biên bản yêu cầu không nhận.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho hay, theo chủ trương của Bộ Y tế về tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, Đà Nẵng thống nhất theo hướng dẫn tiêm trước cho nhóm từ 15 đến 18 tuổi.
Đây là độ tuổi học lớp 10, 11, 12, Đà Nẵng sẽ tiêm trước cho nhóm này để khi các em đi học lại an toàn hơn cũng như dễ quản lý hơn, bà Ngô Thị Kim Yến nói.
Đồng thời cho biết đã giao Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế phối hợp cùng các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch để tiêm cho nhóm đối tượng này.
Hiện đã có 97,6% người trên 18 tuổi được tiêm mũi 1, 15,5% người trên 18 tuổi được tiêm mũi 2.
Trong tuần tới, thành phố sẽ tiếp tục được phân bổ 117.000 liều vaccine Pfizer để tiêm trả mũi 2.
Hiện tại, Đà Nẵng đã cho học sinh lớp 1 trường tiểu học Hòa Bắc và lớp 9 trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đến trường học trực tiếp.
Theo kế hoạch, từ ngày 25 tháng 10, học sinh lớp 2 trường tiểu học Hòa Bắc và lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn sẽ đi học trở lại.
Từ ngày 1 tháng 11, tiếp tục cho học sinh nhiều lớp tới trường, trong đó ưu tiên các lớp lớn trước.
Đối với 11 trường hợp liên quan đối với hai công dân trở về từ miền Nam, đây là những người bà con anh em trong gia đình và có lịch sử di chuyển đi lại, gặp gỡ khá phức tạp trước khi phát hiện mình dương tính với SARS-CoV-2.

Tuy nhiên, trong những nội dung được hướng dẫn, tỉnh này vẫn phải thực hiện cách ly tập trung với người từ các tỉnh phía Nam về, dù đã được tiêm vaccine.
Lý do là sau khi Bộ Y tế ban hành hướng dẫn thực hiện nghị quyết 128 thì Bộ cũng đã ban hành tiếp văn bản số 8718 về việc giám sát người về từ các khu vực có dịch COVID-19.
Văn bản này do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên ký và có nội dung giao cho Ủy ban nhân dân các tỉnh theo dõi chặt chẽ người về địa phương từ các địa phương khu vực có dịch COVID-19 vừa hết giãn cách, nhất là các địa phương có số ca mắc COVID-19 cao.
Thực hiện xét nghiệm và căn cứ tình hình địa phương để tổ chức cách ly phù hợp, cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Hiện tỷ lệ dương tính từ những người về từ các tỉnh phía Nam đang khá cao, kể cả người đã được tiêm vaccine, nên tỉnh chủ trương cách ly tập trung người đã tiêm vaccine để giảm nguy cơ lây lan ra cộng đồng và vẫn thực hiện đúng theo văn bản mới nhất của Bộ Y tế, ông Hưng nói.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 22 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.